Một thông tin khác liên quan đến vận tải hành khách.
Theo thông tin mới đây, xe khách tại Hà Nội được hoạt động bình thường trở lại.
Thay vì chỉ được chạy với tần suất là 5% lượt chuyến và chở khách tối đa bằng 50% số ghế như trước.
Cùng với đó, bỏ quy định khách phải test COVID-19 trước khi lên xe.
Văn bản do ông Đào Việt Long, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội ký cho biết.
Căn cứ vào các chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải về việc phối hợp chỉ đạo triển khai.
Hướng dẫn tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải đảm bảo thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Các đơn vị khai thác bến xe, cảng hàng không, ga đường sắt, đơn vị cung cấp phần mềm kết nối.
Trong hoạt động vận tải trên địa bàn thành phố, tổ chức lại hoạt động vận tải trên địa bàn.
Theo đó, bắt đầu từ ngày 21 tháng 10, tuân thủ các yêu cầu chung tại phần 1.
Quyết định số 1812 của Bộ Giao thông Vận tải gồm khôi phục lại hoạt động vận tải.
Của năm lĩnh vực đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải, đường sắt, hàng không.
Cho phù hợp với công tác phòng chống dịch covid để phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội, đưa đời sống của người dân dần trở lại tình trạng bình thường mới.
Văn bản của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội nêu, do Hà Nội đang là vùng 1, vùng xanh.
Trong phần hướng dẫn về lĩnh vực hoạt động vận tải đường bộ cần thực hiện hướng dẫn.
Tại mục 2 phần 2 quyết định của Bộ Giao thông Vận tải.
Cụ thể, tổ chức hoạt động vận tải hành khách với tần suất bình thường.
Hành khách đi trên các tuyến vận tải liên tỉnh cần tuân thủ thông điệp 5K.
Khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Ngoài ra, văn bản nêu rõ, hành khách chỉ phải xét nghiệm test COVID-19 trong các trường hợp.
Có biểu hiện triệu chứng sốt, ho, mệt mỏi, đau họng, hành khách đến từ địa bàn có dịch.
Ở cấp 4 vùng đỏ hoặc cách ly y tế trong vùng phong tỏa.
Không yêu cầu xét nghiệm khi di chuyển trong cùng một địa bàn.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người mắc COVID-19 đã khỏi bệnh đi xe khách.
Chỉ xét nghiệm một trong các trường hợp.
Khi có yêu cầu điều tra dịch tễ, đến từ địa bàn có dịch ở cấp 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Việc xét nghiệm SARS-CoV-2 được thực hiện bằng RT-PCR.
Hoặc test kháng nguyên nhanh có giá trị trong vòng 72 giờ.
Cũng theo Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ.
Nghị quyết 128 của Chính phủ quy định các tỉnh, thành phố xác định cấp độ dịch trên địa bàn.
Tuy nhiên, việc công bố cấp độ dịch tại các địa phương còn chưa kịp thời.
Đến nay mới chỉ có một số tỉnh, thành phố.
Nên dẫn đến việc tổ chức hoạt động vận tải hành khách tại địa phương còn lúng túng.
Gây khó khăn trong việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch tương ứng với hoạt động vận tải theo quy định.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị.
Chính phủ chỉ đạo về kế hoạch khai thác vận tải đường bộ, hàng không, đường sắt và đường thủy trong thời gian tới.
Cùng với đó, chỉ đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố tiếp tục ủng hộ việc mở lại hoạt động vận tải hành khách trên các lĩnh vực.
Yêu cầu các địa phương công bố kịp thời cấp độ dịch tại địa phương để Sở Giao thông Vận tải địa phương đó.
Tra cứu và thống nhất tổ chức hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Cho phù hợp theo quy định tại Nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Và quyết định số 4800 của Bộ Y tế, có kế hoạch khẩn trương tiêm vaccine cho lái xe.
Nhân viên phục vụ và cán bộ công nhân viên tại bến xe.
Trạm dừng nghỉ để đảm bảo nhân sự cho công tác tổ chức vận tải.
Thưa quý vị, hiện nay tình hình dịch bệnh diễn ra vẫn còn phức tạp với những diễn biến khó lường.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách, biện pháp cụ thể, ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.